Tiếp tục thông tin liên quan tới sự cố vỡ đê bao Quảng Điền.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết, nhờ có sự chung tay vào cuộc của hàng trăm chiến sĩ công an, quân đội cùng người dân nên cơ bản đã khắc phục được sự cố này.
Trước đó, đoạn đầu nguồn đã xảy ra sự cố vỡ đê khiến nước sông Krông Anna tràn vào cánh đồng lúa sắp đến kỳ thu hoạch của người dân.
Đến tối ngày 13 tháng 8, các lực lượng đã cơ bản nắn dòng chảy của nước sông ra khỏi đoạn đê bị vỡ, đồng thời gia cố bằng hệ thống bao cát, bạc và lưới sắt để giảm áp lực nước chảy vào đồng ruộng.
Trước đó, từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra mưa lớn, mực nước sông Krông Anna dâng cao tràn qua đê bao Quảng Điền.
Người dân và chính quyền phải dùng hàng nghìn bao cát dọc tuyến đê để ngăn nước tràn vào đồng ruộng.
Đến 6 giờ ngày 13 tháng 8, một đoạn đê bao Quảng Điền dài khoảng 5 mét bị vỡ, nước tràn vào đồng ruộng, đe dọa hàng nghìn hecta lúa sắp đến kỳ thu hoạch.